Theo báo cáo của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, 6 tháng đầu năm 2018 đã xảy ra 143 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm tử vong 67 người.
Trước tình trạng này, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã gửi văn bản yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cần tăng cường thực hiện các giải pháp bảo đảm an toàn giao thông đường sắt.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có đường sắt đi qua, chỉ đạo cơ quan chức năng của tỉnh điều tra làm rõ nguyên nhân các vụ việc ô tô đâm và dàn chắn.
Xác định trách nhiệm cá nhân cụ thể đối với người đứng đầu Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện, phường, thị xã, thị trấn có đường sắt đi qua trong việc quản lý hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Giao Ủy ban nhân dân cấp huyện xã thực hiện công tác cảnh giới, bảo đảm an toàn giao thông tại những vị trí lối đi tự mở có nguy cơ xảy ra tai nạn.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cần chỉ đạo các đơn vị trực thuộc chủ động liên hệ với Ban An toàn giao thông tỉnh, thành phố, Ủy ban nhân dân cấp huyện, xã nơi có đường sắt đi qua để rà soát, cập nhật, thống nhất phương án bảo đảm an toàn giao thông trên đường ngang, lối đi tự mở trái phép.